Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sơn La đã khởi tố, bắt tạm giam Bùi Mạnh Hùng.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Giám đốc Công ty Cổ phần Dâu Tằm Tơ Mộc Châu, Sơn La.
Về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Quá trình điều tra xác định Bùi Mạnh Hùng trong thời gian giữ chức vụ Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Giám đốc công ty cổ phần dâu tằm tơ Mộc Châu Sơn La đã ký ban hành quyết định giao 52 lô đất trái pháp luật cho 52 hộ gia đình.
Với diện tích là 5.200 m hai, thực hiện việc thanh lý tài sản có gắn với diện tích đất trái pháp luật.
Cho các hộ gia đình sử dụng để ở lâu dài với diện tích là 2.022,7 m hai.
Việc giao đất trên không đúng với quy định sử dụng đất theo quyết định giao đất của Ủy ban nhân dân tỉnh Sơn La.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Trong quá trình thực thi nhiệm vụ, hai cán bộ thuộc Ban Quản lý rừng phòng hộ và hạt kiểm lâm huyện Bắc Mê, tỉnh Hà Giang.
Đã thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Với hành vi trên, cả hai đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Giang khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Cụ thể, Trần Quang Đường, cán bộ ban quản lý rừng phòng hộ huyện Bắc Mê bị khởi tố, bắt tạm giam 4 tháng.
Hoàng Anh Quang, cán bộ hạt kiểm lâm huyện Bắc Mê bị khởi tố, áp dụng biện pháp cấm đi khỏi nơi cư trú.
Qua điều tra xác định, với chức trách nhiệm vụ được giao trong quá trình công tác, các bị can Đường và Quang đã không thường xuyên xuống địa bàn để nắm tình hình.
Kiểm tra thực tế diện tích rừng được giao quản lý tại xã Minh Ngọc, huyện Bắc Mê, dẫn đến để xảy ra tình trạng khai thác rừng trái phép trong thời gian dài.
Gây thiệt hại trên 140 cây gỗ nghiến có giá trị trên 7 tỷ đồng.
Giả danh là cán bộ của Sở Tài nguyên và Môi trường, ba đối tượng gồm Lê Thanh Hải, sinh năm 1983, Lê Kiên Trung, sinh năm 1979 và Trần Diễn Thương.
Cùng chú tại thành phố Vinh đã lừa đảo chiếm đoạt số tiền hơn 15 tỷ đồng của 25 người dân.
Cầm đầu nhóm đối tượng lừa đảo là Lê Thanh Hải.
Theo đó, ba đối tượng này đã chủ động tiếp cận với người dân rồi tự giới thiệu bản thân đang làm việc tại Sở Tài nguyên và Môi trường.
Có thể đấu giá thành công các lô.
Đất quy hoạch, hợp thức hóa được việc nhập, tách giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, chuyển đổi mục đích sử dụng đất.
Khi người dân tin tưởng, Trung trực tiếp nhận tiền và giấy tờ liên quan rồi đưa cho Hải.
Sau đó Hải phân công Thương làm giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả rồi giao cho các nạn nhân.
Công an tỉnh Nghệ An thông báo những ai là nạn nhân nhóm đối tượng trên thì liên hệ với phòng cảnh sát hình sự để cung cấp thông tin phục vụ công tác điều tra.
Với tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Võ Thành.
Dị sinh năm 1988, trú tại xã Đông Thạnh, thị xã Bình Minh, tỉnh Vĩnh Long, đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long tuyên phạt 12 năm tù giam.
Theo cáo trạng, vào khoảng cuối năm 2019, Dị đã đưa ra thông tin gian dối để nhiều lần vay tiền của bà Phạm Thị Bảy, người địa phương, với tổng số tiền là 7 tỷ 450 triệu đồng.
Sau khi vay được tiền của bà Bảy, Dị đã dùng số tiền này trả nợ cá nhân, đánh bạc, đầu tư tài chính, tiêu xài cá nhân, dẫn đến không có khả năng trả lại tiền cho bà Bảy.
Tại phiên tòa, Dị đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Sáu đối tượng có hành vi bắt người trái pháp luật đã bị công an huyện Tân Biên, tỉnh Tây Ninh khởi tố vụ án, khởi tố bị can để điều tra làm rõ các hành vi có liên quan.
Cụ thể, 6 đối tượng trên đã có hành vi khống chế bắt giữ Châu Thanh Quang, 40 tuổi, trú tại huyện Tân Biên.
Quang là người đã vay số tiền 200 triệu đồng của đối tượng Trần Minh Nhân, 41 tuổi, chú thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương.
Sau đó, Nhân đã rủ 5 đối tượng khác tham gia đòi nợ Quang.
Khi khống chế bắt giữ Quang, nhóm này đã đưa Quang về công viên ở phường Mỹ Phước, tỉnh Bình Dương.
Lấy đi một số tài sản cá nhân và buộc Quang phải chuyển khoản và thanh toán số tiền đã vay mượn mới cho về nhà.
Hiện công an huyện Tân Biên đã bắt giam 5 đối tượng để phục vụ điều tra.
Riêng đối tượng Nguyễn Hoài Phong được cho tại ngoại.
Chiều nay 14 tháng 6 tại Hà Nội, tổ công tác của chính phủ triển khai đề án 06 CP.
Đã họp để rà soát việc triển khai đề án 06 từ tháng 5 năm 2022 và những nhiệm vụ trọng tâm trong thời gian tới.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, Tổ trưởng Tổ công tác dự và phát biểu một số nội dung định hướng.
Cùng dự có Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Tổ phó thường trực, tổ công tác và đại diện các bộ ngành có liên quan.
Từ tháng 5 năm 2022 đến nay, các nhiệm vụ của đề án tiếp tục được đẩy mạnh thực hiện.
Và đã đạt được một số kết quả tích cực.
Nổi bật nhất là việc thực hiện các dịch vụ công trực tuyến trên môi trường điện tử được đẩy mạnh.
Trong đó, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã triển khai đăng ký thi trực tuyến.
Bộ Công an đã rất tích cực phân cấp mạnh đến tận công an cấp xã với tinh thần tạo điều kiện thuận lợi nhất cho người dân.
Như đăng ký xe mô tô đến cấp xã, cấp hộ chiếu online.
Đây là vấn đề được người dân đón nhận và dư luận đánh giá cao.
Phát biểu tại hội nghị, Đại tướng Tô Lâm đề nghị cơ quan thường trực tổ công tác khẩn trương hoàn thành phần mềm triển khai.
Hai thủ tục hành chính liên thông, đồng thời phối hợp với Văn phòng Chính phủ xây dựng kế hoạch triển khai thí điểm số hóa hồ sơ.
Văn phòng Chính phủ sẽ phối hợp chặt chẽ với Bộ Công an để ban hành cái hướng dẫn Ủy ban nhân dân các địa phương.
Thống nhất các nội dung thực hiện đề án 06.
Vừa qua là một số địa phương rất lúng túng trong triển khai thực hiện.

Cũng muốn là đi đầu dẫn sớm đấy, nhưng mà trên thực tế nó cũng có những hướng dẫn. Thành ra là từ cái kinh nghiệm của Đà Nẵng, từ cái kinh nghiệm của một số các địa phương thì người ta cũng mong muốn là có một cái hướng dẫn để cho nó thống nhất. Vì đây cũng là những cái công việc nó rất mới, nó đổi mới cả những cái cách làm, cách suy nghĩ, tư duy rồi cách phục vụ. Thành ra là rất cần có những hướng dẫn ngay từ đầu để nó đi vào nề nếp.
Về nhóm nhiệm vụ chung, Đại tướng Tô Lâm đề nghị các bộ ngành thành viên rà soát lại các nhiệm vụ được giao trong đề án.
Và ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng và Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam tại các thông báo kết luận.
Đánh giá kỹ các nhiệm vụ chậm muộn, nguy cơ chậm muộn để đẩy nhanh tiến độ thực hiện.
Từng bộ ngành thành viên tổ công tác phải nêu gương, rà soát triển khai hướng dẫn số 1552 của Bộ Thông tin và Truyền thông.
Về thành phần công nghệ thông tin thiết yếu và tiêu chuẩn định mức phục vụ triển khai đề án 06.
Từ đó xác định hiện trạng hạ tầng công nghệ thông tin để đề xuất giải pháp đầu tư kịp thời.
Và cắt giảm việc đầu tư trùng dẫm và phương án giải ngân kinh phí.
Khẩn trương xây dựng kế hoạch thực hiện số hóa hồ sơ, tài liệu số hóa hồ sơ.
Kết quả giải quyết thủ tục hành chính trong tiếp nhận, giải quyết thủ tục hành chính.
Theo lộ trình đề ra tại nghị quyết số 50 của Chính phủ.
Cũng trong chiều nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã chủ trì buổi tiếp và làm việc giữa Bộ Công an với đoàn đại biểu lãnh đạo các cơ quan của Quốc hội.
Và đại biểu Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội khóa 15 thăm Trung tâm Dữ liệu Quốc gia về dân cư.
Cùng dự buổi làm việc có đồng chí.
Trần Thanh Mẫn, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Tại buổi làm việc, các đại biểu đã được nghe giới thiệu khái quát một số nội dung về cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Vị trí, vai trò và tầm quan trọng của việc ứng dụng dữ liệu quốc gia về dân cư vào cuộc sống, phục vụ cải cách hành chính.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, Trung tâm Dữ liệu Quốc gia về dân cư được thành lập nhằm mục tiêu quản lý.
Quản trị xã hội một cách toàn diện, đầy đủ, thông minh nhất, nhưng đồng thời cũng tạo điều kiện thuận lợi nhất, đơn giản nhất cho người dân.
Với quy mô lớn, tiện ích hiện đại, được bảo mật tốt, cơ sở dữ liệu của trung tâm cũng sẽ giúp ích rất nhiều cho các bộ ngành.
Trong việc khai thác, sử dụng, ứng dụng và hoạt động quản lý điều hành.
Nhân dịp này, Bộ trưởng Tô Lâm trân trọng cảm ơn các đồng chí lãnh đạo Quốc hội, lãnh đạo các ủy ban của Quốc hội.
Và các đại biểu Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội đã luôn sát cánh cùng Bộ Công an trong công tác xây dựng pháp luật.
Đồng thời mong muốn tiếp tục nhận được sự phối hợp hiệu quả hơn nữa trong thời gian tới.
Và thời gian vừa qua, lực lượng công an tại các địa phương luôn làm tốt công tác nắm, quản lý số đối tượng nghiện trên địa bàn.
Từ đó tham mưu cho cấp ủy, chính quyền các cấp làm tốt công tác lập hồ sơ đưa các đối tượng đi cai nghiện bắt buộc.
Cũng như lập hồ sơ quản lý số người nghiện được điều trị methadone và tự cai nghiện tại nhà.
Việc hạn chế số người nghiện bằng biện pháp cai nghiện tại cộng đồng là một trong những giải pháp hiệu quả giúp người nghiện đoạn tuyệt quá khứ lầm lỗi.
Tự tin hòa nhập cộng đồng, góp phần tích cực trong việc ổn định tình hình an ninh trật tự trên địa bàn cơ sở.
Ghi nhận tại Hải Phòng.
Quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng.
Nhìn đôi tay này, ánh mắt này.
Và cái cách mà người đàn ông này làm việc.
Không ai có thể biết rằng anh từng là một người gần 20 năm đắm chìm trong bóng tối của ma túy.

Vào cơ sở để uống methadone. Đấy, từ hồi tôi uống methadone đến giờ thì tôi cảm thấy con người.
Từ trường hợp của anh Vũ Văn Dương.
Có thể thấy sự quan tâm vào cuộc tích cực của các cấp, các ngành, đoàn thể, tổ chức chính trị xã hội.
Đóng vai trò hết sức quan trọng trong việc nâng cao hiệu quả công tác cai nghiện.
Và tái hòa nhập cộng đồng cho người sau cai nghiện.
Tuy nhiên, thực tế sau khi tái hòa nhập cộng đồng.
Số người nghiện có việc làm rất ít.
Một phần do bản thân họ chưa có quyết tâm cao.
Còn mặc cảm, tự ti, thậm chí có tư tưởng ngại lao động.
Một phần là do chính quyền địa phương, các cơ quan, đơn vị sản xuất né tránh.
Không muốn tiếp nhận họ nên người nghiện dễ nảy sinh tâm lý chán nản.
Tầm quan trọng của việc giáo dục chính trị tư tưởng.
Đặc biệt đối với thanh niên.
Thì cái việc mà giáo dục chính trị tư tưởng cho thanh niên.
Để tránh xa được các cái tệ nạn xã hội.
Đặc biệt là nghiện.
Thì xác định đây là nhiệm vụ rất là quan trọng.
Thứ hai là đối với phụ nữ phường.
Thì đã có nhiều cái giải pháp để quan tâm đến đối tượng.
Đặc biệt là giúp cho các đối tượng có cái nguồn vốn.
Để mở các cơ sở kinh doanh tại nhà.
Cũng như là được học tập, giới thiệu việc làm.
Để giúp cho các đối tượng này là tránh xa được cái tệ nạn xã hội.
Hòa nhập với cộng đồng.
Cai nghiện ở tại nhà ấy thì rất là tốt.
Mà có hiệu quả hơn rất nhiều so với lại đi cai nghiện tập trung.
Người nghiện sẽ không phải gò bó.
Rất là tự tin được giao tiếp với lại cộng đồng.
Hòa nhập cộng đồng, được tự do lao động học tập.
Với lại người ta sẽ cảm thấy rằng là mình không bị kỳ thị ở cộng đồng.
Theo thống kê tính đến tháng 1 năm 2022.
Thành phố Hải Phòng có 4.862 người nghiện đã được lập hồ sơ quản lý.
trong đó một một trăm ba mươi tám người đang cai nghiện tới tỉnh hải phòng

Người đang được điều trị methadone và cai nghiện tại cộng đồng.
Đó là những con số chứng minh sự quyết tâm của lực lượng công an.
Và cấp ủy chính quyền các cấp trong việc đẩy lùi tệ nạn ma túy.
Góp phần chuyển biến tích cực tình hình an ninh trật tự ngay từ cơ sở.
Xác định cái vai trò các tổ chức chính trị xã.
Hội thì chúng tôi đã tham mưu.

Và cũng là theo dõi giám sát.
Tiếp theo nữa là chúng tôi cũng gọi hỏi và răn đe.
Nếu các đối tượng sau khi đã vận động mà không từ bỏ được ma túy.
Thì chúng tôi sẽ có kế hoạch để xử lý.
Tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự. Tòa án.
Nhân dân tỉnh Lâm Đồng vừa đưa ra xét xử lưu động vụ án giết người tại xã Ca Đô, huyện Đơn Dương.
theo cáo chẳng vào khoảng hai mươi hai h ba mươi phút ngày một một hai nghìn hai mươi hai

Sau khi uống rượu, Hoàng Đức Quân đi bộ về nhà thì bị ba người đàn ông đánh nhưng không xác định được là ai.
Do bị đánh, Quân bực tức về tròi lấy một con dao để đi tìm người đánh mình.
Khi đi đến nhà ông Nhương, nghe có tiếng nói của nhiều người đang uống rượu.
Quân nghĩ rằng những người đánh mình nên Quân vào nhà ông Nhương.
Khi vào nhà thấy anh Minh đi về phía mình thì Quân cầm dao đâm một nhát vào ngực trái anh Minh và tử vong.
Sau khi gây án, Quân tự sát nhưng được đưa đi cấp cứu kịp thời.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Hoàng Đức Quân.

Ngoài ra, gia đình bị cáo còn phải bồi thường tổn thất về tinh thần, tiền cấp dưỡng ba con của anh Minh đến khi trưởng thành với tổng số tiền là 550 triệu đồng.